Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ công bố quyết định là bệnh viện vệ tinh của Bệnh viện K và tham gia đề án 1816 của Bệnh viện Bạch Mai.
Đây là bệnh viện tư nhân đầu tiên trở thành bệnh viện vệ tinh của bệnh viện K.
Ông Phạm Văn Học, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương cho biết.
Việc trở thành bệnh viện vệ tinh của Bệnh viện K sẽ tạo điều kiện để Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương cử cán bộ.
Y bác sĩ đến học tập dưới nhiều hình thức, bao gồm bác sĩ nội trú, học ngắn và dài hạn, học dưới hình thức cầm tay chỉ việc tại bệnh viện ca.
Ngoài việc trở thành bệnh viện vệ tinh của Bệnh viện K, Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương cũng đã tham gia vào đề án 1816 của Bệnh viện Bạch Mai.
Với nhiều nội dung quan trọng như các chuyên gia Bệnh viện Bạch Mai sẽ đào tạo, hướng dẫn cho các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương.
Thực hiện các kỹ thuật mới thuộc các chuyên khoa hô hấp, tim mạch, cơ xương khớp.